Trong mùa lễ hội 2019, có quy định cụ thể là các địa phương tổ chức lễ hội phải gửi kịch bản tổ chức lên Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch để kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong công tác tổ chức.
Tuy nhiên, do không bảo đảm về yêu cầu về an ninh trật tự theo đúng như kịch bản đặt ra trước lễ hội, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ đã yêu cầu dừng cướp phết tại lễ hội Hiền Quan năm 2019.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Hiền Quan, chiều ngày 16 tháng 2, có hàng trăm du khách kéo về xã này tham gia lễ hội phết năm 2000.
Mặc dù ban tổ chức lễ hội đã bố trí nhiều lớp an ninh để bảo đảm an ninh trật tự, nhưng khi những quả phết được đưa vào sân đánh chưa được bao lâu.
Thì hàng trăm trai làng ùa nhau xé rào lao vào tranh cướp phết, gây ra cảnh tượng hỗn loạn.
Trước tình hình trên, chiều tối cùng ngày, ban tổ chức lễ hội và Ủy ban nhân dân xã Hiền Quan đã họp khẩn.
Và thông báo xin tạm dừng phần tranh cướp phết.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ yêu cầu ban tổ chức lễ hội không tiếp tục tổ chức đánh phết vào chiều ngày 17 tháng 2.
Tức ngày 13 tháng Giêng năm Kỷ Hợi 2019. Các nghi thức tế lễ vẫn được diễn ra bình thường.